Dù đang trong thời điểm dịch bệnh nCoV có những diễn biến phức tạp, nhưng tại Việt Nam,
Đa số người dân không có tâm lý quá hoang mang, tích trữ lương thực thực phẩm mà đã thực hiện khá tốt.
Việc chỉ mua lương thực thực phẩm đủ nhu cầu dùng của gia đình tại những điểm cung ứng thực phẩm.
Và theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, một số điểm cung ứng thực phẩm trên địa bàn Hà Nội.
Đã thực hiện tốt những biện pháp tuyên truyền phòng tránh lây lan dịch bệnh cho cả người bán và người tới mua thực phẩm.
Đều đặn hàng ngày từ khi dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra được công bố tại Việt Nam.
Những thông tin khuyến cáo về dịch bệnh được phát nhiều lần trong một ngày tới các tiểu thương tại chợ Châu Long trên địa bàn thủ đô Hà Nội. Khi mà có dịch bệnh bùng phát ra, coi như là ban quản lý chợ Châu Long thì cũng đã có cái tờ đã tổ chức tuyên truyền trên loa và cũng phát tờ rơi với các hộ kinh doanh và kết hợp với y tế phường đã phát khẩu trang miễn phí cho các hộ kinh doanh tại chợ. Coi như là chiều hôm qua thì 6.
Do là nơi cung ứng thực phẩm, tập trung đông người và khó kiểm soát hết tất cả những người đã ra vào, nên việc tuyên truyền thường xuyên là hết sức cần thiết.
Bên cạnh đó, Ban Quản lý chợ Châu Long cũng thực hiện việc phát khẩu trang miễn phí mỗi ngày từ 3 đến 4 chiếc cho mỗi người kinh doanh tại đây.
Để hỗ trợ các hộ kinh doanh trong việc chủ động phòng chống lây lan dịch bệnh trong thời điểm này.
Thứ nhất là tôi đeo khẩu trang để khi tiếp xúc với những người mua hàng.
Thứ hai nữa là bản thân mình là mình phải giữ gìn cái vệ sinh cá nhân, ăn uống, ăn sôi uống nóng.
Để cho mình giữ được cái cơ thể của mình và rèn luyện thể dục thể thao để cho nó có sức khỏe, để mình chống được những cái bệnh tật.
Không chỉ cung cấp nhiều loại mặt hàng cấp thiết phục vụ cho các nhu cầu hàng ngày của người dân.
Các siêu thị lớn nhỏ còn là nơi cung cấp thực phẩm.
Từ khô đến tươi sống.
Việc nhân viên tại siêu thị phải tiếp xúc với nhiều lượt khách hàng từ các quầy hàng tới quầy thu ngân.
Khiến gia tăng nguy cơ lây nhiễm bệnh nếu không được trang bị tốt những đồ dùng giúp sát khuẩn và giảm thiểu lây lan virus.
Trong cái đợt đại dịch này thì riêng về tổng công ty tôi thì đã tuyên truyền rất là rõ ràng đến từng cán bộ công nhân viên.
Và hơn thế nữa là cũng trang bị khẩu trang y tế cho toàn bộ nhân viên trong tập đoàn.
Cũng như là nước rửa tay khô cồn.
Nhu cầu về thực phẩm là nhu cầu thiết yếu hàng ngày của con người, do đó những điểm cung ứng thực phẩm nói chung.
Là nơi sẽ tập trung đông người hàng ngày.
Trong thời điểm dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp như hiện nay, mỗi đơn vị cung ứng thực phẩm đều cần tăng cường.
Các biện pháp giữ gìn vệ sinh và diệt khuẩn để giảm thiểu tối đa nguy cơ lây lan dịch bệnh do virus nCoV.